Nhân kỷ niệm 88 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và kỷ niệm ngày Di sản Văn hóa Việt Nam.
Sáng nay, tại Làng Văn hóa Du lịch các dân tộc Việt Nam đã diễn ra lễ khai mạc Tuần Đại đoàn kết các dân tộc Di sản Văn hóa Việt Nam năm 2018.
Tới dự có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tuần Đại đoàn kết các dân tộc, Di sản văn hóa Việt Nam năm 2018 mở màn bằng ngày hội đại đoàn kết các dân tộc.
Với sự tham gia của gần 200 đồng bào của 15 dân tộc đến từ 13 tỉnh, thành phố trên cả nước.
Điểm nhấn trong chuỗi các hoạt động năm nay chính là sắc màu văn hóa dân tộc vùng miền tại ngôi nhà chung.
Với không gian của ba cụm làng Tây Bắc, Tây Nguyên và Tây Nam Bộ.
Tuần đại đoàn kết năm nay chủ đề văn hóa là chủ yếu là đồng bào dân tộc ở các địa phương.
Và các đồng bào dân tộc đang sinh sống tại làng văn hóa tự giới thiệu về văn hóa của mình.
Ngoài ra thì các sở văn hóa thể thao du lịch cũng cử một số các nghệ nhân tăng cường thêm.
Thì các đồng bào sẽ tổ chức thành các nhóm, các vùng miền như vùng Tây Nam Bộ, vùng Tây Nguyên, vùng Tây Bắc.
Các đồng bào giao lưu với nhau để hiểu biết về thêm về văn hóa của các đồng dân tộc anh em.
Và năm nay mới hơn nữa là có giới thiệu cái văn hóa phi vật thể là hát soọng cô của.
Dân tộc Sán Dìu tỉnh Thái Nguyên.
Ngày hội bao gồm các hoạt động hàng ngày của đồng bào các dân tộc đang sinh sống tại làng.
Và các hoạt động dân ca dân vũ như nhảy sạp, đánh cổng chiêng, kéo co.
Giới thiệu ẩm thực, nghề truyền thống và nghệ thuật truyền thống của 15 đồng bào dân tộc đang sinh sống tại làng.
Tuần đại đoàn kết tại làng văn hóa 54 dân tộc thì mỗi một dân tộc là có một cái màu sắc khác nhau.
Thế cho nên là mọi dân tộc đều phấn khởi và nô nức để đợi đến cái ngày này.
để mà mình cùng đồng bào dân tộc
Chung tay hoạt động và có những trò chơi rất là bổ ích trong làng văn hóa.
Những cái trò chơi của đồng bào mình, ví dụ như là kéo co, rồi thì tung còn và hát then đàn tính.
Cũng như là cổng chiêng của các làng đánh lên để mà làm vui cái phong trào.
Làm nhộn nhịp trong cái buổi toàn dân đoàn kết.
Trong cái lễ hội này thì tự bản thân tôi thấy rằng là nó rất là sôi nổi, nhộn nhịp.
Và nó mang cái không khí dân tộc rất là rõ rệt.
Bên cạnh đấy nữa là những cái trò chơi mà lễ hội mình tổ chức ở đây thì nó rất là độc đáo và đặc sắc.
Và bên cạnh nữa là những cái người mà đang tham gia cái lễ hội này cũng như những cái người mà trong ban tổ chức ấy.
Thì chỉ thoáng qua thôi là có thấy được rằng là chính là những người dân tộc đang ở trong làng văn hóa.
Người ta tham gia các chương trình văn nghệ nên mình cảm thấy rất là đặc sắc.
Mình được hiểu thêm về cái văn hóa của các dân tộc ở phía Bắc Việt Nam.
Và những cái hoạt động vui chơi giải trí khác.
Tuần đại đoàn kết các dân tộc.
tuần đại đoàn kết thất dân tộc

Diễn ra từ nay đến hết ngày 23 tháng mười một.
Tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam, Đồng Mô, Sơn Tây, Hà Nội.